Trong chiều nay ngày 2 tháng 11, tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Thủ tướng Cộng hòa Pháp Edouard Philippe.
Đang có chuyến thăm chính thức nước ta theo lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại buổi hội kiến, Chủ tịch Quốc hội mong muốn hai bên sẽ tiếp tục phối hợp, làm sâu sắc hơn nữa nội hàm hợp tác.
Nhằm đưa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước đi vào chiều sâu, thiết thực, hiệu quả.
Hoan nghênh sự hiện diện của hai chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Pháp Việt của Thượng viện, Hạ viện Pháp.
Và các nghị sĩ trong đoàn đại biểu Pháp thăm Việt Nam lần này. Chủ tịch Quốc hội tin tưởng các nhóm nghị sĩ hữu nghị.
Sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác, là cầu nối hữu nghị giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Về phần mình, nhấn mạnh vị trí đặc biệt quan trọng của Việt Nam đối với Pháp và tình cảm sâu sắc giữa nhân dân Việt Nam và nhân dân Pháp.
Thủ tướng Edouard Philippe khẳng định tầm quan trọng của mối quan hệ giữa hai chính phủ, hai quốc hội, các địa phương và doanh nghiệp của hai nước.
Đồng thời nêu rõ Pháp có nguyện vọng tha thiết là cùng Việt Nam hướng tới tương lai, thúc đẩy mối quan hệ giữa hai nước lên tầm cao mới và mãi mãi tốt đẹp.